thì vẫn là những điều rất đáng quan ngại

cục hàng không việt nam đã thành lập đội để điều tra xác minh chính xác
Vừa qua thì tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài Hà Nội đã liên tiếp hai lần xảy ra các sự cố va chạm máy bay, dù là không có sự.
xin ông hồ minh tấn ông có thể cho biết là quy trình điều tra

Sau những cái vụ tai nạn lớn là nó có nhiều vụ tai nạn nhỏ hơn. Thế cho nên việc xảy ra những vụ tai nạn nhỏ chưa gây tổn thất về người thì vẫn là những điều rất đáng quan ngại. Vâng, được biết là ngay sau khi xảy ra các sự cố, Cục Hàng không.
tổ điều tra sẽ tiến hành phục dựng lại hiện trường
phân tích đánh giá và dự thảm các loại điều tra
Công tác điều tra được tiến hành bởi các chuyên gia hàng không.
Đã qua huấn luyện đào tạo về điều tra sự cố tai nạn tàu bay.
Và tuân thủ các văn bản quy phạm pháp luật của Việt Nam.
Phù hợp với Phụ ước 13 của Công ước Chicago về điều tra sự cố tai nạn tàu bay.
Cho đến thời điểm hiện tại, công tác điều tra của hai sự cố chưa kết thúc.
Tuy nhiên, kết quả đánh giá sơ bộ dựa trên kết quả thu thập thông tin.
Phân tích đánh giá các số liệu và thông tin.
Về sự cố cho thấy quá trình đánh giá, quản lý, sự thay đổi.
Công tác phê chuẩn phương thức khai thác.
Không tuân thủ đầy đủ các quy trình và yếu tố con người.
Là các nguyên nhân cơ bản của các sự cố nêu trên.
Vâng, thưa tiến sĩ Phan Lê Bình, ông có thể cho biết là hiện nay.
Các quy định và quy trình về bảo đảm an toàn trong quá trình vận hành.
Khai thác máy bay và cảng hàng không đã đảm bảo chặt chẽ.
Và khoa học hay chưa?
Vâng, chúng ta có thể hoàn toàn tin tưởng rằng các cái quy định.
Quy trình về vận hành trong hàng không đều được tuân theo.
Những tiêu chuẩn của Hiệp hội Hàng không Quốc tế.
Vì vậy đó là những cái quy trình quy phạm không chỉ của riêng Việt Nam.
Của chúng ta mà hầu hết tất cả những nước.
Trên thế giới có tham gia vào cái hiệp hội hàng không quốc tế này.
Thì đều phải tuân thủ.
Những quy trình này đã được xây dựng căn cứ trên cái thực tế vận hành.
Vận hành ngành hàng không thế giới trong nhiều năm qua.
Nó được đúc rút từ kinh nghiệm thực tế và được thường xuyên.
Cập nhật điều chỉnh. Vì vậy chúng ta có thể tin rằng.
Quy trình quy phạm an toàn này là rất đáng tin cậy.
Đủ để đảm bảo cho các tai nạn rất khó có thể xảy ra.
Vâng, có thể thấy là các sự cố xảy ra đều là do lỗi của con người.
Hoặc là thiếu trách nhiệm hoặc là không tuân thủ các quy định và quy trình.
Như vậy thì trách nhiệm sẽ thuộc về ai và đơn vị nào?
Hình thức xử lý ra sao? Câu hỏi này xin được gửi tới ông Hồ Minh Tấn ạ.
Các yếu tố thường gặp trong vi phạm về an toàn hàng không.
Liên quan nhiều đến yếu tố chủ quan của con người.
Tuy nhiên, để điều tra toàn diện.
Với một sự cố, Cục Hàng không Việt Nam sẽ phải đánh giá toàn diện.
Từ khâu xây dựng, phê duyệt phương thức, quy trình khai thác.
Tổ chức triển khai huấn luyện các phương thức, quy trình.
Cho từng đơn vị cá nhân trong dây chuyền khai thác.
Đánh giá năng lực, ý thức của các nhân viên, cá nhân trực tiếp.
Vi phạm để xác định lỗi hệ thống hay lỗi cá nhân.
Và từ đó đưa ra các khuyến cáo khắc phục và hình thức xử lý.
Phù hợp đối với đơn vị và các cá nhân liên quan.
Các hình thức áp dụng chế tài đối với các đơn vị và cá nhân liên quan.
Được áp dụng theo Nghị định 162 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Bao gồm các hình phạt có thể như chấm dứt hiệu lực của giấy phép.
Rút ngắn thời hạn của giấy phép.
Thu hồi một phần năng định của giấy phép đối với tổ chức cá nhân liên quan.
Hoặc xử lý hành chính bằng tiền.
và các hình thức đối với các đơn vị và các cá nhân liên quan
Đình chỉ giấy phép tạm thời theo quy định.
Câu hỏi cuối cùng xin được gửi tới cả hai vị khách mời.
Để tránh xảy ra cái tình trạng uy hiếp tới an toàn hàng không, an toàn bay.
Thì trong thời gian tới chúng ta sẽ cần phải có các biện pháp gì?
Trước mắt, Cục Hàng không Việt Nam phải tập trung nhanh chóng hoàn tất công tác điều tra an toàn.
Đối với hai sự cố nêu trên để chỉ ra nguyên nhân cụ thể.
Và có các giải pháp thích hợp nhằm ngăn ngừa tái diễn trong tương lai.
tuy nhiên với hai sự cố xảy ra trong thời gian tới
Trong thời gian ngắn trên cùng một địa bàn cũng đưa ra cảnh báo về tính cần thiết.
Trong việc rà soát, đánh giá tổng thể về công tác an toàn tại khu vực sân bay Nội Bài.
Bên cạnh nguyên nhân khách quan về sự quá tải về bãi đỗ của tàu bay trong dịch bệnh Covid.
Do phần lớn tàu bay của các hãng hàng không phải dừng bay và công tác cải tạo đường cất hạ cánh 1B.
Thì các nguyên nhân chủ quan như đánh giá quản lý.
Thay đổi.
Quy trình xây dựng phương án, phương thức khai thác tàu bay cần phải được rà soát.
Để đảm bảo giãn cách an toàn giữa các tàu bay.
Và giữa các tàu bay với các phương tiện trang thiết bị mặt đất.
Công tác huấn luyện đào tạo cho nhân viên hàng không để nâng cao năng lực khai thác.
Nắm vững quy trình, phương thức khai thác và ý thức chấp hành cần phải được tăng cường hơn nữa.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ đặt trọng tâm hơn nữa trong công tác sát hạch.
Thực hành trong huấn luyện nhân viên điều khiển phương tiện trang thiết bị mặt đất trong thời gian tới đây.
Vâng, còn với tiến sĩ Phan Lê Bình thì ông có quan điểm như thế nào về vấn đề này?
Xét về việc là có vụ tai nạn vừa xảy ra.
Thì tôi cho rằng là bên cạnh cái việc điều tra tìm hiểu nguyên nhân.
Từ phía cơ quan quản lý nhà nước là Cục Hàng không Việt Nam.
Thì trên thế giới người ta cũng hay làm đó là bản thân các hãng bay.
Cũng có thể tự thực hiện cái cuộc khảo sát, điều tra, tìm hiểu của riêng mình.
Và hai cái cuộc điều tra này nó có thể hoàn toàn độc lập với nhau.
Cuộc điều tra từ phía cơ quan quản lý nhà nước chủ yếu.
Một phần là tìm nguyên nhân để tìm cách khắc phục.
Một phần khác cũng có thể là truy cứu trách nhiệm.
Còn cuộc khảo sát của bên phía hãng bay có thể tập trung nhiều hơn.
Vào việc triệt để tìm hiểu nguyên nhân và để tránh xảy ra những tai nạn đáng tiếc tương tự.
Vâng, xin cảm ơn những ý kiến chia sẻ của tiến sĩ Phan Lê Bình, chuyên gia giao thông.
Và ông Hồ Minh Tấn, trưởng phòng tiêu chuẩn an toàn bay của Cục Hàng không Việt Nam.
Thưa quý vị, để giảm tối đa và ngăn chặn hữu hiệu các sự cố ảnh hưởng an toàn hàng không.
Thì bên cạnh việc liên tục.
Hoàn thiện nâng cao các quy định quy trình về đảm bảo an toàn.
Trong quá trình vận hành khai thác máy bay và cảng hàng không.
Thì cũng rất cần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực hàng không.
Quy định quy trình dù có chặt chẽ và khoa học đến đâu.
Mà nếu chất lượng nguồn nhân lực về trình độ, năng lực, trách nhiệm không tương xứng.
Thì vẫn có thể xảy ra tiềm ẩn các nguy cơ về mất an toàn bay.